Theo báo cáo của Bộ Tài chính, thu ngân sách 11 tháng năm 2017 đạt trên 1,077 triệu tỷ đồng.
Bằng 88,9% dự toán, tăng 14,5% so với cùng kỳ năm 2017.
Đặc biệt trong số này, riêng dầu thô chiếm hơn 42.000 tỷ đồng, đạt hơn 110% dự toán.
Và tăng 16,5% so với cùng kỳ năm trước.
Thu nội địa đạt trên 859.000 tỷ đồng, bằng 86,8% dự toán.
Theo tính toán, có 49 trên 63 địa phương thu đạt trên 89% dự toán.
Và 59 trên 63 địa phương thu cao hơn so với cùng kỳ năm 2016.
Số thu từ lĩnh vực hoạt động xuất nhập khẩu đạt trên 262.000 tỷ đồng.
Bao gồm thuế, bằng 92,1% dự toán, tăng 9,3% so với cùng kỳ năm trước.
Ở phía ngược lại, về chi ngân sách.
Tổng chi trong 11 tháng theo báo cáo là 1,136 triệu tỷ đồng, tăng 8,3% so với cùng kỳ năm 2016.
Trong số này, riêng chi thường xuyên đã lên đến 819.000 tỷ đồng, tăng 6,6% so với cùng kỳ năm 2016.
So với mức thu, bội chi là 59.000 tỷ đồng.